Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn thống nhất với kế hoạch khôi phục 18 chặng bay.
Đến sân bay Tân Sơn Nhất với tổng số 132 chuyến bay khứ hồi mỗi ngày của Cục Hàng không.
Theo bản kế hoạch thì thời gian bắt đầu là từ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 10.
Theo kế hoạch, với tổng số 132 chuyến bay khứ hồi thì chặng Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội sẽ có 28 chuyến mỗi ngày.
Chặng tp hcm Đà Nẵng có 14 chuyến mỗi ngày.
Tần suất khai thác các chuyến bay đi đến tp hcm sẽ được triển khai theo lộ trình 4 giai đoạn.
Mà Bộ Giao thông Vận tải đã nêu tại quyết định số 1740 ban hành ngày 30 tháng 9.
Theo đó, ở giai đoạn 1, tối đa 10 ngày đầu, tần suất trên từng đường bay của các hãng không vượt quá 50.
so với trung bình mười ngày đầu của tháng 4 năm 2021.
Hành khách phải ngồi giãn cách trên máy bay.
Tuy nhiên, trong hoàn cảnh hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất quan điểm.
Chưa mở lại đường bay với các tỉnh do lo sợ dịch bệnh xâm nhập.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã đề nghị Cục Hàng không cho tổ chức một số chuyến bay khứ hồi trong tuần.
Đối với chặng bay từ tp hcm Hà Nội để giải quyết một phần nhu cầu đi lại cấp thiết.
Giữa vùng kinh tế trọng điểm phía Nam với thủ đô Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Tính đến nay, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua hơn 2 tháng không có chuyến bay chở khách thường lệ.
Bên cạnh đó, trong quá trình khôi phục các đường bay, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu sân bay Tân Sơn Nhất.
Phải đảm bảo các điều kiện theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động giao thông vận tải an toàn.
Đồng thời hành khách tham gia hoạt động hàng không cũng phải tuân thủ theo chỉ thị 18.
Mà Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa ban hành.